Được sự đồng ý của Chính phủ Việt Nam, hôm nay ngày 6 tháng 5, biên đội tàu mặt nước thuộc lực lượng Hải quân.
Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã cập cảng quốc tế Tp Hcm.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức nước ta từ ngày 6 tháng 5 đến ngày 9 tháng 5 năm 2015.
Sáng nay, biên đội tàu mặt nước của Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc gồm hai tàu.
Tàu khu trục tên lửa 150 Changchun và tàu hộ vệ tên lửa 532 Trinh Châu.
Cùng hơn 500 sĩ quan thủy thủ đoàn do chuẩn đô đốc Thẩm Hạo.
Phó Tư lệnh Hạm đội Đông Hải làm trưởng đoàn, đã cập cảng quốc tế thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến thăm lần này của biên đội tàu Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Nhằm tăng cường quan hệ hợp tác giữa quân đội hai nước nói chung, giữa hải quân hai nước nói riêng.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Trong thời gian ghé thăm Việt Nam, chỉ huy lực lượng biên đội tàu hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Đến chào xã giao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Quân khu 7, vùng 2 Hải quân và đến thăm Lữ đoàn Hải quân 171.